Cục An ninh Kinh tế của Bộ Công an cần tăng cường công tác nắm bắt tình hình, theo dõi, đánh giá chính xác các tác động của thế giới, khu vực và trong nước đối với công tác bảo đảm an ninh kinh tế.
Chủ động phát hiện, ngăn chặn, xử lý kịp thời những hạn chế bất cập trong việc triển khai, thực hiện các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về phát triển kinh tế.
Đây là yêu cầu của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khi đến thăm và làm việc với Cục An ninh Kinh tế vào sáng ngày hôm nay, nhân dịp kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân, 17 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc biểu dương, chúc mừng những kết quả, thành tích, đóng góp của Cục An ninh Kinh tế và lực lượng an ninh kinh tế cả nước trong thời gian qua.
Cục An ninh Kinh tế đã nắm chắc, đánh giá, dự báo sát đúng tình hình, chủ động tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương, giải pháp cơ bản có tính chiến lược, cũng như tham mưu xây dựng hoàn thiện thể chế, cơ chế chính sách pháp luật về bảo đảm an ninh kinh tế trong hoạch định chính sách phát triển kinh tế xã hội của nước ta, kịp thời phát hiện, xử lý có hiệu quả những vấn đề phức tạp nảy sinh trong quá trình hội nhập kinh tế quốc tế, giữ vững quyền độc lập tự chủ trong quá trình phát triển kinh tế, phát hiện, đấu tranh ngăn chặn.
Kịp thời các âm mưu, hoạt động dùng kinh tế để chuyển hóa chính trị, kích động đình công, lãn công của các thế lực thù địch, phản động, các hoạt động chuyển giá, trốn thuế, gian lận thương mại của các doanh nghiệp nước ngoài cũng như các loại tội phạm trên lĩnh vực an ninh kinh tế. Lực lượng an ninh kinh tế.
chủ nghĩa bản fifth của chủ nghĩa bản fifth của bộ chủ nghĩa đoàn thổ quốc ca và tổ chức fhcm xin chào tạm biệt
Thời gian tới, tình hình thế giới, khu vực tiếp tục có những diễn biến phức tạp, khó lường, đặt ra nhiều nguy cơ, thách thức đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, bảo đảm an ninh quốc gia, trong đó có sự bảo đảm an ninh kinh tế.
Thu, quán triệt thực hiện có hiệu quả ý kiến chỉ đạo của đồng chí Chủ tịch nước. Lực lượng y tế Công an Nhân dân đã thực hiện tốt công tác chăm sóc, bảo vệ sức khỏe cán bộ chiến sĩ, phục vụ công tác chiến đấu, đảm bảo tốt chức năng thực hiện chính sách y tế đối với các đối tượng giam giữ.
Và tham gia hiệu quả y tế cộng đồng, chăm sóc và bảo vệ sức khỏe cho nhân dân.
Đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại lễ kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng y tế Công an Nhân dân.
Ngày 12 tháng 7 năm 1947, ngày 12 tháng 7 năm 2022.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo các đơn vị trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Đảm bảo quan điểm chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an với phương châm.
Ở đâu có cán bộ chiến sĩ công an, ở đó có cán bộ y tế công an để thực hiện công tác bảo vệ.
Chăm sóc, nâng cao sức khỏe.
Lực lượng y tế công an nhân dân đã có những bước phát triển, củng cố và hoàn thiện.
Với tổ chức mạng lưới rộng khắp từ trung ương đến địa phương, với ba tuyến chuyên môn kỹ thuật.
Gồm 19 bệnh viện, 212 đầu mối cơ sở khám chữa bệnh với hơn 7.300 giường bệnh, gần 7.000 cán bộ y tế.
Các cơ sở khám chữa bệnh y tế Công an Nhân dân từng bước được đầu tư, khai thác, sử dụng hiệu quả.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị, thường xuyên cập nhật, ứng dụng và phát triển tiến bộ khoa học kỹ thuật mới.
Điều trị thành công nhiều bệnh lý nặng.
Cùng với đó, y tế Công an Nhân dân đã có những đóng góp tích cực giải quyết những vấn đề về sức khỏe cho nhân dân.
Với những chiến công thành tích xuất sắc đã đạt được, nhân dịp này, lực lượng y tế Công an Nhân dân đã vinh dự được Chủ tịch nước.
Trao tặng huân chương quân công hạng nhì.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, lực lượng công an nhân dân đang triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Vì vậy, lực lượng y tế công an nhân dân cần nhận thức rõ về vinh dự và trách nhiệm, nâng cao chất lượng cán bộ, lãnh đạo chỉ huy.
Tăng cường đào tạo cán bộ y tế, thực hiện mục tiêu xây dựng đội ngũ cán bộ vừa có tâm, vừa có tầm, đủ sức đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Tiếp tục kiện toàn tổ chức mạng lưới y tế ngành công an, nhất là kiện toàn củng cố mạng lưới khám chữa bệnh.
Bệnh viện tuyến trung ương ngành công an phát triển các trung tâm khám chữa bệnh chuyên sâu, chất lượng cao, xây dựng triển khai các tổ đội đảm bảo y tế cho các lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh đẩy mạnh hợp tác, liên kết giữa các bệnh viện công an với một số bệnh viện lớn trong nước có uy tín, đổi mới cải cách hành chính, tăng cường ứng dụng các thành tựu khoa học, đầu tư cơ sở hạ tầng, ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác y tế.
Trọng tâm là quản lý sức khỏe cán bộ chiến sĩ và quản trị bệnh viện, bệnh xá.
Bộ Công an trân trọng cảm ơn sự đồng hành và cộng tác nhiệt tình của đội ngũ cộng tác viên tạp chí Công an Nhân dân.
Và mong muốn thời gian tới tiếp tục nhận được sự quan tâm, gắn bó, chia sẻ cùng lực lượng Công an Nhân dân, tiếp tục phấn đấu xây dựng tạp chí Công an Nhân dân là tạp chí đầu ngành của lực lượng công an.
Đây là nhấn mạnh của Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Hội đồng chỉ đạo tạp chí Công an Nhân dân tại Hội nghị cộng tác viên tạp chí Công an Nhân dân được tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Với gần 60 năm hoạt động, tạp chí Công an Nhân dân đã có nhiều đóng góp to lớn vào sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Chỉ tính riêng từ năm 2018 đến nay, tạp chí Công an Nhân dân đã xuất bản 220 số tạp chí với gần 6.000 bài viết.
Hiện tạp chí Công an Nhân dân có 6 ấn phẩm in, trong đó có 4 ấn phẩm xuất bản một tháng một kỳ.
Thông qua các bài viết được đăng tải trên tạp chí Công an Nhân dân đã giúp cán bộ chiến sĩ, nhất là đội ngũ lãnh đạo chỉ huy.
Những người giữ chức vụ trong cấp ủy công an các đơn vị địa phương kịp thời nắm vững lý luận.
Từ đó áp dụng có hiệu quả trong thực tiễn công tác chiến đấu bảo đảm an ninh trật tự.
Đồng thời đã trở thành diễn đàn có uy tín để các nhà khoa học, nhà nghiên cứu, nhà quản lý trong và ngoài ngành.
Có các hoạt động thực tiễn trao đổi nhằm từng bước hoàn thiện hệ thống lý luận công an nhân dân.
Cũng như góp phần nâng cao hiệu quả các mặt công tác công an trong thực tiễn.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Tạp chí Công an Nhân dân có vai trò vị trí hết sức quan trọng.
Có nhiều đóng góp vào sự nghiệp cách mạng của Đảng và của lực lượng công an nhân dân.
Nhất là trên lĩnh vực tư tưởng, lý luận chính trị, pháp luật, nghiệp vụ.
Trên cơ sở trao đổi thông tin về một số kết quả trên các lĩnh vực công tác công an trong thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, tạp chí Công an Nhân dân cần nghiên cứu đề xuất đối với từng ấn phẩm.
Cho phù hợp, phải thực sự là diễn đàn để cán bộ nghiên cứu khoa học, nhà nghiên cứu, nhà quản lý trong và ngoài ngành.
Cộng tác chặt chẽ, gắn bó với tạp chí Công an Nhân dân, thường xuyên có các bài tổng kết thực tiễn.
Đúc rút những bài học kinh nghiệm trên các lĩnh vực công tác.
Đồng thời đề nghị tạp chí Công an Nhân dân phải tiếp tục đảm nhận tốt vai trò tham mưu.
Giúp Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức tốt các diễn đàn khoa học, hội thảo, tọa đàm.
Và xuất bản các số chuyên đề về công tác chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Góp phần xây dựng, hoàn thiện hệ thống lý luận công an nhân dân trong tình hình mới.
Sáng nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tới dự ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại thành phố Cần Thơ.
Phát biểu tại ngày hội, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhiệt liệt biểu dương, ghi nhận và chúc mừng những thành tích.
Kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Cần Thơ nói chung, quận Ninh Kiều nói riêng đạt được trong thời gian qua.
Thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng đề nghị Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố, Ban chỉ đạo 138 thành phố Cần Thơ.
Tiếp tục dành sự quan tâm, đổi mới nội dung, hình thức, phương pháp và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền, đặc biệt là trên không gian mạng.
Nhằm tập hợp đông đảo các tầng lớp nhân dân tham gia xây dựng phong trào.
Đối với Công an thành phố Cần Thơ, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt.
Tinh thần chủ động, sáng tạo, tham mưu cấp ủy chính quyền, mặt trận các cấp.
Hướng dẫn người đứng đầu các cơ quan, doanh nghiệp, cơ sở giáo dục.
Nâng cao chất lượng công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng trong ngày hội, ban tổ chức đã trao các bằng khen của Bộ Công an.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ, Công an thành phố cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và tặng quà khám chữa bệnh miễn phí.
Cho các hộ gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Trước đó, Thứ trưởng cùng đoàn đã đến dâng hương Bắc Hồ tại nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong khuôn viên công an thành phố Cần Thơ.
Tiếp tục với các nội dung đáng chú ý khác, phạt tiền từ 1 đến 7 triệu đồng.
Đối với hành vi ghi âm lời nói.
Hình ảnh của.
Hội đồng xét xử mà không được sự đồng ý của chủ tọa hoặc ghi âm lời nói.
Ghi hình ảnh của người tham gia tố tụng mà không được sự đồng ý của họ.
Trong phiên xét xử vụ án dân sự, vụ án hành chính.
Người không tuân theo sự điều hành của chủ tọa về hoạt động ghi âm lời nói.
Ghi hình ảnh trong phiên tòa xét xử vụ án hình sự cũng bị phạt cùng mức.
Đây là một trong những nội dung đáng chú ý được quy định trong pháp lệnh.
Xử phạt vi phạm hành chính với hành vi cản trở hoạt động tố tụng.
Được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua với tỷ lệ tán thành 100%.
Trong phiên họp vào sáng nay.
Trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo pháp lệnh.
Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp Lê Thị Nga cho biết.
Để đảm bảo thống nhất giữa pháp lệnh với bộ luật tố tụng dân sự.
Luật tố tụng hành chính, Bộ luật tố tụng hình sự quy định.
Về hành vi vi phạm nội quy phiên tòa.
Khoảng 4 điều 23 pháp lệnh quy định về phạt tiền từ 1 đến 7 triệu đồng.
Đối với hành vi ghi âm lời nói, hình ảnh của hội đồng xét xử.
Mà không được sự đồng ý của chủ tọa hoặc ghi âm lời nói.
Ghi hình ảnh của người tham gia tố tụng mà không được sự đồng ý của họ.
Trong phiên xét xử vụ án dân sự, vụ án hành chính, vụ án hình sự.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình nhấn mạnh.
Quy định này nhằm bảo vệ quyền riêng tư, bí mật thông tin cá nhân của đương sự.
Và các bên tham gia tố tụng.
Không phải chỉ có bị can, bị cáo là những người bị hạn chế về quyền con người.
Tham gia vụ án hình sự còn có những người khác bị hại chẳng hạn.
Người làm chứng, người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Người ta cũng có quyền bảo vệ cái bí mật tài sản của người ta.
Các cái vụ án xâm hại nhân thân, xâm hại nhân phẩm.
Mà bây giờ là cũng live stream đưa hết lên mạng, ghi âm ghi hình.
Thế thì đây là cái câu chuyện.

Cho nên lý do tại sao pháp luật của chúng ta và của tất cả các nước trên thế giới.
Quy định cái chuyện này là xuất phát từ cái việc bảo vệ quyền con người.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình cũng cho biết.
Việc tổ chức một phiên tòa, mục tiêu tối thượng hướng đến một bản án đúng pháp luật, công tâm.
Do vậy, nếu hội đồng xét xử ngồi làm việc mà hàng trăm máy điện thoại đưa lên livestream.
Thì sự toàn tâm toàn ý cho nhiệm vụ chính của phiên tòa sẽ bị sao nhãng.
Cho nên rất mong là người dân và đặc biệt là truyền thông, các nhà báo.
Tôn trọng cái chia sẻ với cái áp lực của các thẩm phán.
Khi đứng trước một cái nhiệm vụ rất lớn là phải đưa ra cái phán quyết liên quan đến sinh mệnh.
Và cái quyền lợi của con người thì người ta phải toàn tâm toàn ý.
Cái tâm trạng của bất cứ ai cũng thế thôi.
Đứng trước ống kính và đứng trước các máy truyền thông thì nó bị sao nhãng.
Thì rất mong là các nhà báo chia sẻ với áp lực này và tạo điều kiện.
Để cho hội đồng xét xử làm đúng cái phận sự của mình.
Về thẩm quyền xử phạt đối với hành vi cản trở hoạt động tố tụng.
Thường trực Ủy ban Tư pháp đã phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Ra soát và chỉnh lý dự thảo pháp lệnh, bổ sung điều 32, điều 40 và khoản 9 điều 41.
Quy định thẩm quyền xử phạt của Chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp.
Trong tất cả các giai đoạn tố tụng, trừ các vụ án thuộc thẩm quyền.
Của các cơ quan tư pháp trong quân đội.
Vào sáng ngày hôm nay, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Cục Công nghiệp An ninh Bộ Công an và các cơ quan hữu quan.
Cùng công ty cổ phần hội chợ triển lãm và quảng cáo Việt Nam Vietfair.
Phối hợp với công ty Messi Frankfurt Limited chi nhánh Đài Loan.
Thuộc tập đoàn Messi Frankfurt đã tổ chức triển lãm quốc tế về kỹ thuật.
Phương tiện phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ và thiết bị an toàn.
Bảo vệ tòa nhà thông minh năm 2022.
Tới dự và cắt băng khánh thành tại triển lãm có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Triển lãm diễn ra từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 8 năm 2000.
Tại Trung tâm Hội trợ và Triển lãm Sài Gòn SECC, số 799 Nguyễn Văn Linh.
Quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Với quy mô 320 gian hàng, hơn 250 đơn vị, giới thiệu ba lĩnh vực chính.
Gồm phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, an ninh an toàn, tòa nhà.
Và nhà thông minh của các cơ quan, tổ chức, nhà sản xuất, nhà cung cấp hàng đầu.
Đến từ các quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khuôn khổ triển lãm, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Cục Công nghiệp An ninh, Công an tp Hồ Chí Minh, Công an tỉnh Đồng Nai.
Tổ chức khu gian hàng giới thiệu về năng lực, bước đột phá.
Trong sản xuất sản phẩm an ninh lưỡng dụng thuộc Bộ Công an.
Triển lãm là hoạt động thiết thực với việc ứng dụng công nghệ và vật liệu mới.
Là nơi kết nối các nhà khoa học, nhà sản xuất, nhà cung cấp trong nước với bạn bè quốc tế.
Nhằm tăng cường học hỏi, trao đổi kinh nghiệm, hợp tác phát triển trong lĩnh vực công nghiệp an ninh an toàn.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại Việt Nam.
Đồng thời tạo điều kiện cho các đơn vị chức năng quản lý nhà nước.
Về lĩnh vực an ninh an toàn phòng cháy chữa cháy và các doanh nghiệp trong nước.
Tiếp cận với các công nghệ, giải pháp, sản phẩm tiên tiến hiện đại và các đối tác tiềm năng.
Nhằm phục vụ trực tiếp công tác bảo đảm an ninh an toàn và trật tự xã hội.
Góp phần phục vụ hiệu quả sự phát triển kinh tế xã hội trong thời kỳ hội nhập quốc tế.
Bảo vệ an ninh an toàn, sức khỏe, tài sản và sự bình yên, hạnh phúc cho người dân.
Chiều nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc về các mặt công tác và những định hướng thời gian tới tại Công an tỉnh Lâm Đồng.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Ban Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng đã báo cáo sơ bộ tóm tắt tình hình các mặt công tác của Công an Lâm Đồng.
Trong 7 tháng đầu năm 2022. Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ chúc mừng những thành tích.
Kết quả nổi bật công an tỉnh đạt được trong thời gian qua, đồng thời đề nghị công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục đổi mới công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo xây dựng Đảng gắn liền với xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tăng cường thực hiện tốt công tác cán bộ, quan tâm đến quy hoạch, chọn nguồn nhân sự, lấy sự trung thành và chất lượng công tác làm thước đo.
Coi trọng giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đề nghị Công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục quan tâm xây dựng lực lượng công an xã chính quy.
Vững mạnh về tư tưởng, chính trị, tổ chức, có trụ sở làm việc độc lập, đủ sức hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao ngay tại địa bàn cơ sở.
Trong chuyến công tác tại tỉnh Lâm Đồng, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã đến thăm và làm việc với Công an xã Hiệp Thạnh, huyện Đức Trọng.
Sáng nay tại tỉnh Phú Thọ, trại giam Tân Lập thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng.
Đã tổ chức lễ kỷ niệm 75 năm ngày thành lập và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận, biểu dương.
Và chúc mừng những chiến công, thành tích mà trại giam Tân Lập đã đạt được trong suốt chặng đường 75 năm qua.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 cho trại giam Tân Lập.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ cần thực hiện thời gian tới, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị Đảng ủy, Ban giám thị và tập thể cán bộ chiến sĩ trại giam Tân Lập.
Tập trung triển khai tổ chức thực hiện có hiệu quả kế hoạch số 18 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc hiệu quả các chủ trương.

đảng ủy ban giám thị và tập thể cán bộ chiến sĩ trại giam tân lập

Tại hội đàm với lãnh đạo Cơ quan Vệ binh Quốc gia Liên bang Nga, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đánh giá cao kết quả hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Vệ binh Quốc gia Liên bang Nga trên các lĩnh vực trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm công tác.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam mong muốn đẩy mạnh hợp tác với Cơ quan Vệ binh Quốc gia Liên bang Nga trong tăng cường trao đổi đoàn cấp cao, cấp chuyên viên, hợp tác chia sẻ thông tin, kinh nghiệm, đào tạo cán bộ trong lĩnh vực huấn luyện chó nghiệp vụ, cảnh sát cơ động, cảnh sát đặc nhiệm.
Kết thúc hội đàm, thay mặt Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và ngài Ilias Igor Anatolievich đã ký thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Cơ quan Vệ binh Quốc gia Liên bang Nga, tạo cơ sở pháp lý để hai cơ quan tăng cường hợp tác chặt chẽ, hiệu quả.
Tại hội đàm với Bộ các vấn đề phòng vệ dân sự, tình trạng khẩn cấp và khắc phục thiên tai Liên bang Nga, lãnh đạo hai bộ thống nhất trong thời gian tới sẽ tiếp tục đẩy mạnh quan hệ hợp tác hơn nữa để tương xứng với quan hệ chính trị giữa hai nước và tiềm năng thế mạnh của hai bộ qua việc tăng cường trao đổi đoàn các cấp về hợp tác cùng chia sẻ kinh nghiệm về cảnh báo và phòng ngừa ứng phó với các tình huống khẩn cấp, đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực đào tạo, huấn luyện cán bộ.
Kết thúc hội đàm, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và Thứ trưởng Chupriyan Alexander Petrovich đã ký bản ghi nhớ giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Bộ các vấn đề phòng vệ dân sự, tình trạng khẩn cấp và khắc phục hậu quả thiên tai Liên bang Nga về hiểu biết lẫn nhau trong trao đổi kinh nghiệm cảnh báo và khắc phục tình trạng khẩn cấp. Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã chuyển.